Ngày 8 tháng 8, tỉnh Kon Tum đã tổ chức phát động phong trào thi đua cán bộ, công chức, viên chức tỉnh Kon Tum thi đua thực hiện văn hóa công sở giai đoạn hai nghìn.
Trong những năm qua, việc thực hiện văn hóa công sở của cán bộ công chức, viên chức tỉnh Kon Tum đã có nhiều tiến bộ, chuyển biến theo hướng văn minh, chuyên nghiệp, phong cách giao tiếp, ứng xử đã có những tiến bộ rõ rệt trong thực thi công vụ.
Tỉnh Con Tum phấn đấu đến năm 2020 giảm 30% các phiên họp, 100% thực hiện nhận gửi các văn bản điện tử.
Tại lễ phát động, tỉnh Kon Tum đã trao tặng khen thưởng cấp nhà nước và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai tập thể, 8 cá nhân tiêu biểu trong công tác, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc giai đoạn 2011-2018.